Theo Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, tính đến cuối năm nay đã có 39 đường bay quốc tế đến Đà Nẵng.
Với tần suất là 466 chuyến một tuần và 9 đường bay nội địa với tần suất là 655 chuyến một tuần.
Và dự kiến đầu năm mới sẽ có thêm nhiều đường bay quốc tế kết nối Đà Nẵng với các nước.
Trong đó có đường bay Đài Bắc Đà Nẵng, Kuala Lumpur Đà Nẵng, đường bay thuê chuyến Melbourne Đà Nẵng.
Trong thời gian tới, ngành du lịch thành phố Đà Nẵng tiếp tục duy trì, xúc tiến các đường bay hiện có.
Tăng số lượng đường bay thường kỳ, xúc tiến mở thêm các đường bay đến Đà Nẵng từ những thị trường tiềm năng.
Như Mỹ, Úc, Pháp, Nga, Ấn Độ, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, đồng thời nghiên cứu xây dựng cơ chế chính sách hỗ trợ.
Đối với các đường bay thường kỳ mới từ một số thị trường tiềm năng trong giai đoạn đầu và mùa thấp điểm.
Để duy trì hoạt động đường bay, thu hút khách du lịch đến với Đà Nẵng.